Thực hiện nghị quyết của Tỉnh ủy Quảng Trị về việc xây dựng các xã đạt chuẩn nông thôn mới đến năm hai nghìn hai mươi.
Huyện miền núi Đắc Rông đã đề ra đến năm 2020 sẽ có từ 3 đến 4 xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Nhưng với một huyện nghèo thuộc diện 30A, để thực hiện việc này là hết sức khó khăn vì còn quá nhiều bất cập.
Chị Hồ Thị Hằn ở thôn Khe Lặn, xã Mò Ó, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, lấy chồng đã 5 năm, cuộc sống gia đình rất khó khăn.
Hiện nay, thu nhập của gia đình chị mỗi tháng chỉ sắp xỉ 2 triệu đồng mà nuôi đến 4 người con.
Mò Ó là xã điểm của huyện Đắk Rông và tỉnh Quảng Trị về xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhưng đến thời điểm này, xã mới chỉ đạt 9 trên 19 tiêu chí.
Dân tộc thiểu số để cái trình độ dân trí cũng đang còn thấp, việc xây dựng nông thôn mới thì một số bà con cũng đang còn mập mờ.
Ý thức của bà con về cái việc chấp hành về cái công tác xây dựng nông thôn mới thì còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Toàn huyện Đắk Rông có 13 xã và 98 thôn bản.
Đến thời điểm này, trong số 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới thì có đến 9 tiêu chí không có xã nào đạt được.
Nổi bật là các tiêu chí như cơ sở hạ tầng văn hóa, giáo dục, môi trường, chợ nông thôn và nhà ở.
Là một huyện nghèo thuộc diện 30A nên xuất phát điểm của Đắk Rông còn thấp, nhận thức của người dân chưa được cao.
Bên cạnh đó, nguồn lực để phát triển kinh tế của huyện còn rất yếu. Đề nghị các cấp, đặc biệt trung ương, tỉnh cần phải giúp huyện để huy động được thêm nguồn lực trong cái xây dựng các cái cơ sở hạ tầng. Thứ hai nữa là kiến nghị với các cấp ủy, đảng, chính quyền, mặt trận đoàn thể, các cái hệ thống chính trị của các cấp để tăng cường vào công tác tuyên truyền vận động.
Từ nay đến năm 2020 còn chưa đến 3 năm để đạt được mục tiêu mà nghị quyết của tỉnh Quảng Trị đề ra.
Thì huyện Đắk Rông phải triển khai nhiều giải pháp trong việc thúc đẩy người dân phát triển kinh tế bền vững.
Bởi có nguồn lực thì người dân mới chủ động xây dựng nông thôn mới.
Nếu người sống của người dân vẫn nghèo như hiện nay thì huyện Đắk Rông sẽ khó có thể thành công trên tiến trình xây dựng nông thôn mới.